Nguyễn Năng Tĩnh là giáo viên tại trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Nghệ An đã lập trang Facebook Nguyễn Năng Tĩnh từ tháng 6 năm 2011. Từ khi thành lập đến ngày 17 tháng 6 năm 2000.
Nguyễn Năng Tĩnh đã sử dụng trang Facebook này để đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video có nội dung tuyên truyền, xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ, xâm phạm chính quyền nhân dân và chế độ chủ nghĩa xã hội nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 27 tháng 5 năm 2019, Nguyễn Đăng Tĩnh bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trên cơ sở nội dung vụ án, căn cứ vào các tài liệu trong hồ sơ vụ án đã được tranh tụng tại phiên tòa, các ý kiến của kiểm sát viên, bị cáo, người bào chữa.
Sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử tuyên bố bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh đã phạm tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh 11 năm tù giam và 5 năm quản chế.